Hưởng ứng Ngày vì người nghèo 2016, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ phát động Quỹ vì người nghèo năm 2016.
Nhằm huy động nguồn lực xã hội, giúp đỡ người nghèo có điều kiện phát triển kinh tế, vươn lên ổn định đời sống.
Tại buổi lễ có hơn 15 đơn vị doanh nghiệp, nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh đã trao tặng cho Quỹ vì người nghèo tỉnh Ninh Thuận số tiền gần 15 tỷ đồng.
Những năm qua, Quỹ vì người nghèo tỉnh Ninh Thuận được nhiều tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân ủng hộ số tiền hàng trăm tỷ đồng.
Qua đó đã xây mới, sửa chữa hàng chục nghìn căn nhà tình nghĩa, giúp cho người nghèo có chỗ ở ổn định, an tâm lao động sản xuất, từng bước vươn lên thoát nghèo.
Hiện tại toàn tỉnh còn hơn 14% hộ nghèo.
Trong thời gian phát động từ ngày 17 tháng 10 đến ngày 18 tháng 11, Quỹ vì người nghèo Ninh Thuận mong nhận được sự đóng góp, chia sẻ tích cực của cộng đồng để giúp nhiều hộ nghèo vươn lên trong cuộc sống.